Cùng nhau đi uống bia rồi đi hát karaoke, nhưng chỉ vì nảy sinh một chút mâu thuẫn mà sẵn sàng xô xát dẫn đến án mạng.
Đối tượng đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thanh Hóa bắt giữ vào chiều qua.
Trước đó vào khoảng 17 h 30 phút ngày 2 tháng 5, Lê Văn Chín trú tại xã Cán Khê, huyện Như Thanh, tỉnh Thanh Hóa.
Hồ Đức Tuấn ở phường An Hoạch, thành phố Thanh Hóa và Lê Xuân Hợp cùng nhau đi uống bia.
Sau đó đi hát karaoke tại quán Thanh Trúc. Tại đây Chín và Tuấn đã nảy sinh mâu thuẫn.
Trong lúc xô xát, Tuấn bất ngờ dùng dao nhọn đâm trúng ngực Tuấn, khiến nạn nhân tử vong trên đường đi cấp cứu.
Ngay sau khi gây án, Chín và Lê Xuân Hợp chở nạn nhân đến bệnh viện huyện Đông Sơn và bỏ trốn khỏi địa phương.
Qua công tác điều tra, đến chiều qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa đã bắt được Lê Văn Chín khi đối tượng này đang lẩn trốn tại Hà Nội.